Ủy ban Thường vụ Quốc hội vừa ban hành một số nghị quyết về việc sắp xếp các đơn vị hành chính.
Tại một số địa phương thuộc vùng Đông Nam Bộ, trong đó có hai tỉnh Bình Dương và Tây Ninh.
Theo nghị quyết số 857 NQ UBTV QH14, tỉnh Bình Dương thành lập thành phố Dĩ An và thành phố Thuận An.
Từ ngày 1 tháng 2 năm 2020, tỉnh Bình Dương có 9 đơn vị hành chính cấp huyện, gồm 4 huyện, 3 thành phố và 2 thị xã.
Đơn vị hành chính cấp xã gồm 42 xã, 45 phường và 4 thị trấn.
Tại nghị quyết số 865 NQ UBTV QH14, Ủy ban Thường vụ Quốc hội quyết định về việc thành lập thị xã Hòa Thành.
Thị xã Trảng Bàng và thành lập các phường xã thuộc thị xã Hòa Thành, thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Từ ngày 1 tháng 2 năm 2020, tỉnh Tây Ninh có 9 đơn vị hành chính cấp huyện, gồm 6 huyện, 1 thành phố và 2 thị xã.
Đơn vị hành chính cấp xã gồm 71 xã, 17 phường.
Thị trấn.